Sáng ngày hôm nay mùng 3 tháng 10 tại Hà Nội, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có buổi hội đàm với đoàn Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh.
Thay mặt Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng chào mừng bà Eleanor Lening.
Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh đã sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chuyến thăm là dấu son quan trọng trong quan hệ hợp tác đối tác chiến lược Việt Nam Anh.
Và tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cho biết, trong thời gian qua, Việt Nam tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới.
Với thành quả tốt đẹp, kinh tế phát triển, quốc phòng an ninh được giữ vững, tình hình chính trị ổn định.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh, Việt Nam coi trọng tăng cường quan hệ đối tác chiến lược với Anh.
Nhất là trong các lĩnh vực chính trị ngoại giao, thương mại đầu tư, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, an ninh quốc phòng.
Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh Eleanor Lening cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của Việt Nam.
Và cho biết phía Anh sẽ chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ Việt Nam nâng cao năng lực, đào tạo đội ngũ cán bộ làm việc.
Trong các cơ quan Quốc hội để góp phần nâng cao chất lượng xây dựng và thẩm định các dự luật.
Nâng cao hiệu quả và các hoạt động giám sát của Quốc hội, tăng cường hợp tác giao lưu qua kênh Quốc hội.
Qua đó tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau và thúc đẩy hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Và đặc biệt hoan nghênh dự án hợp tác Quốc hội trẻ Việt Nam giữa hai nước.